Trung Quốc và ASEAN có sự gắn kết chặt chẽ về địa chính trị, văn hóa truyền thống.
Quan hệ kinh tế mậu dịch.
Không những thế, trong quan hệ ngoại giao, ASEAN có vị thế quan trọng đối với Trung Quốc và ngược lại.
Trong 2 thập kỷ rưỡi qua, bức tranh quan hệ ASEAN Trung Quốc nổi bật với những mảng sáng nhiều màu sắc.
Chưa bao giờ ASEAN Trung Quốc có được mối quan hệ gần gũi, hợp tác chặt chẽ và khá toàn diện như hiện nay.
Thế nhưng để gìn giữ và củng cố mối quan hệ tốt đẹp này, cả ASEAN và Trung Quốc vẫn cần phải nỗ lực.
Gạt bỏ những bất đồng, đồng tâm hiệp lực đi đến cùng và xây dựng lòng tin lẫn nhau.
Ngày 7 tháng 9, tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 29.

ASEAN và Trung Quốc đã đặt thỏa thuận về áp dụng bộ quy tắc tránh va chạm bất ngờ trên biển ở Biển Đông.
Ngày 11 tháng 9, Hội nghị Thượng đỉnh Thương mại và Đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13 đã khẳng định quyết tâm.
Củng cố quan hệ hữu nghị Trung Quốc ASEAN, thúc đẩy xây dựng khu vực thương mại tự do giữa hai bên.
Vốn đã được ký kết từ năm 2002.
Trung Quốc chắc chắn sẽ phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với ASEAN.
Hỗ trợ xây dựng cộng đồng ASEAN vững chắc, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN trong hợp tác khu vực và quốc tế.
Để đánh giá quan hệ ASEAN Trung Quốc đã tiến bộ như thế nào cho đến nay.
Chỉ cần nhìn vào chỉ số kim ngạch thương mại song phương tăng đáng kinh ngạc tới 43 lần từ năm 1991 đến năm 2000.
Đạt mức 345 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Hiện Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN.
Và ASEAN là đối tác thương mại lớn thứ ba của Trung Quốc.
Vì thế, phát triển mối quan hệ với ASEAN là một ưu tiên ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Trong 2 thập kỷ rưỡi qua, quan hệ ASEAN Trung Quốc đã trải qua nhiều bước thăng trầm.
Bất kể thực tế đó, mối quan hệ này đã phát triển rất nhanh, đặc biệt trong giai đoạn từ năm 1997 đến năm 2010.
Chỉ 12 năm kể từ khi hai bên chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao tháng 7 năm 1991.
ASEAN và Trung Quốc đã quyết định nâng cấp quan hệ này lên tầm đối tác chiến lược.
Một cấp độ cao trong hệ thống quan hệ quốc tế đương đại.
Hợp tác giữa hai bên ngày càng mở rộng và đã bao trùm lên hơn 20 lĩnh vực với 40 cơ chế hợp tác khác nhau.
Không chỉ hợp tác trên cơ sở song phương, ASEAN và Trung Quốc còn hợp tác chặt chẽ với nhau.
Trong các cơ chế hợp tác khu vực do ASEAN dẫn dắt và đóng vai trò trung tâm.
Như ASEAN cộng 1, ASEAN cộng 3, IAS, EAS, ADMM cộng và ARF.
Thành công của Trung Quốc có lợi cho khu vực ASEAN và sự thành công của ASEAN cũng đem lại lợi ích cho Trung Quốc.
Và đây sẽ là kim chỉ nam để thúc đẩy quan hệ đối tác ASEAN Trung Quốc.
Sau 25 năm phát triển, quan hệ ASEAN Trung Quốc đã đạt được những thành tiệu to lớn.
Đóng góp vào việc duy trì môi trường hòa bình ổn định ở Đông Nam Á.
Nhất là trong giai đoạn từ năm 2010 trở về trước.
Vị thế của ASEAN, của Trung Quốc trong khu vực và thế giới đã được nâng cao nhờ sự phát triển của mối quan hệ đó.
Rõ ràng, qua những thành tựu đạt được, quan hệ giữa ASEAN và Trung Quốc được đánh giá là có những bước phát triển.
Mạnh mẽ và toàn diện trong 25 năm qua.
Tuy nhiên, trong bối cảnh vẫn còn nhiều khác biệt và nguy cơ rủi ro lớn trong mối quan hệ về kinh tế và chính trị hiện nay.
Cả Trung Quốc và ASEAN đều hiểu rằng đã đến lúc cần biến lòng tin chiến lược thành những kết quả cụ thể hơn.
Để duy trì ổn định và phát triển mối quan hệ theo hướng hợp tác và bền vững hơn.
Ngoài những thành tựu nổi bật trong hơn 2 thập kỷ qua, nhìn sâu trong mối quan hệ đối tác giữa ASEAN và Trung Quốc.
Không phải tất cả đều là gam màu hồng.
Minh chứng rõ ràng cho nỗi lo ngại này thể hiện ở thâm hụt thương mại của ASEAN với Trung Quốc gia tăng.
Cụ thể, ASEAN thâm hụt 77 tỷ đô la Mỹ trong hoạt động thương mại với Trung Quốc trong năm 2015.
Ngoài ra, Trung Quốc cũng đầu tư vào ASEAN chậm hơn, chỉ với một cam kết đầu tư 8,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2015.
Theo các chuyên gia kinh tế, không có lòng tin chiến lược và một mối quan hệ chính trị ổn định.
Thành tiệu đạt được trên mặt trận kinh tế của hai bên sẽ chỉ là tạm thời.
Nếu hai bên không nhanh chóng khôi phục lòng tin lẫn nhau.
Bất kỳ nỗ lực để phục hồi quan hệ hai bên trong 25 năm tiếp theo sẽ vô cùng khó khăn.
Tầm nhìn dài hạn của Trung Quốc về mối quan hệ hòa bình và thịnh vượng với ASEAN sẽ khó thành hiện thực.
Ngoài những dấu hiệu không mấy khả quan về hợp tác thương mại, một số chuyên gia cho rằng một số.
Khác biệt trong cách tiếp cận các vấn đề an ninh biển và chủ quyền có thể tiềm ẩn những nguy cơ căng thẳng trong tương lai.
Coc là hy vọng tốt nhất của ASEAN và Trung Quốc để định hình lại mối quan hệ chiến lược hiện tại.
Cả hai bên phải giải quyết những vấn đề phức tạp và quan trọng liên quan đến việc hoàn thiện bộ.
Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC. Sự chậm trễ của COC sẽ làm lãng phí cơ hội để giúp hai bên xây.
Dựng lòng tin vốn rất cần thiết tại thời điểm này. Có nhiều ý kiến cho rằng vì lợi ích của hòa bình.
An ninh và ổn định ở Đông Nam Á, cũng như vì sự phát triển của mỗi bên.
ASEAN và Trung Quốc cần nỗ lực phát huy những thành quả đã đạt được và khắc phục các vấn đề đang.
Cản trở sự phát triển mối quan hệ này. Trung Quốc và ASEAN vẫn còn một chặng.
Đường dài để xây dựng quan hệ đối tác thực sự. Trong suốt chặng đường ấy, các bên nhất thiết phải.
Đầu tư mạnh mẽ và thiết thực hơn nữa để xây dựng lòng tin, thái độ tôn trọng lẫn nhau, cũng như sự.
Cân bằng trong việc thúc đẩy những lợi ích riêng và đảm bảo các lợi ích chung. Nói cách khác, việc.
Cân bằng các lợi ích quốc gia với lợi ích khu vực chính là vấn đề then chốt để tăng cường và thắt chặt.
Quan hệ Trung Quốc ASEAN. Theo các chuyên gia, hợp tác và phát triển vẫn là dòng chủ lưu trong điều.
Hòa các mối quan hệ quốc tế hiện nay. Mối quan hệ truyền thống giữa ASEAN và Trung Quốc cũng không.
Nằm ngoài xu thế này. Tuy nhiên, đã đến lúc cả hai bên cần đến tầm nhìn rộng hơn để điều chỉnh mối.
Quan hệ bất đối xứng hiện nay. Nhưng trên hết, thay vì là những khẩu hiệu chung chung, niềm tin.
Chiến lược sẽ cần được củng cố bằng những hành động hợp tác cụ thể trên nguyên tắc bình đẳng và.
Cùng có lợi. Hợp tác trên tinh thần bình đẳng bao giờ cũng mang đến lợi ích cho cả hai bên. Thế nhưng.
Để có thể hợp tác và đồng thuận với nhau, chỉ có sự tin tưởng và tôn trọng lẫn nhau mới mang lại kết.
Quả tốt đẹp. Mối quan hệ ASEAN Trung Quốc cũng không nằm ngoài xu hướng đó. Và để hiểu rõ hơn về.
Vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ khoa học Trần Khánh, Viện Nghiên cứu Đông Nam Á.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam. Xin cảm ơn ông đã nhận lời trả lời phỏng vấn của.
Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, ông ấn tượng thế nào về mối quan hệ giữa ASEAN và Trung Quốc trong 25 năm qua?
Trong 25 năm qua, từ khi Trung Quốc và ASEAN thiết lập quan hệ đối tác đến nay thì phải nói rằng là.
Cái ấn tượng sâu nhất mà rõ ràng nhất và đưa lại những cái tác động mạnh mẽ nhất đối với hai thực thể này.
Thì đó là phải nói là cái thương mại giữa ASEAN Trung Quốc phát triển.
Rất là nhanh, từ chỉ có vài tỷ đô la mà trong 2 năm qua thì phải nói nó lên trên 400 tỷ đô la.
Thương mại hàng năm tăng trưởng rất nhanh và phải nói là Trung Quốc trở thành đối tác số 1 của ASEAN trong thương mại.
Và đang vươn lên trở thành một trong nhà đầu tư lớn của ASEAN.
Thì phải nói rằng là cái hợp tác kinh tế là một cái ấn tượng rất sâu sắc trong 25 năm phát triển quan hệ.
Đối tác đến đối tác toàn diện, đối tác chiến lược giữa ASEAN và Trung Quốc.
Vâng, trong thời điểm hiện tại thì tại sao có nhiều người lại cho rằng lòng tin chiến lược đóng vai trò hết sức quan trọng?
Trong mối quan hệ giữa ASEAN và Trung Quốc?
Thập niên gần đây và những năm gần đây, cái lòng tin chiến lược giữa ASEAN Trung Quốc đang bị thách thức.
Bởi vì phải là những cái vấn đề an ninh đang nổi lên, đặc biệt là liên quan đến tranh chấp chủ quyền ở Biển Đông.
Điều này làm cho.
Tổ chức ASEAN và đặc biệt nhiều nước ASEAN có lợi ích sống còn Biển Đông lo ngại.
Nó đã tạo ra là xói mòn cái lòng tin chiến lược mà được ASEAN và Trung Quốc từng bước gây dựng nó trong hai thập niên đầu sau chiến tranh lạnh.
Và phải nói rằng cái lòng tin chiến lược nó hết sức quan trọng.
Nó là đặt nền tảng cho cái hợp tác kinh tế, rồi nó làm cho giao lưu văn hóa, cho tiếp xúc giữa nhân dân của.
Hai cái thực thể với nhau.
Một cái vấn đề nữa là lòng tin chiến lược.
Phải nói trong quan hệ kinh tế giữa ASEAN và Trung Quốc thì không phải nước nào cũng gặt hái được cái thành quả phát triển của trong quan hệ kinh tế.
Nhiều nước thì càng ngày càng nhập siêu, trở thành cái thị trường tiêu thụ sản phẩm của Trung Quốc.
Và trong đó là cũng nhiều nước rằng là cũng không phát huy cái lợi thế thị trường 1 tỷ tư dân của Trung Quốc và thị trường lớn.
Và phải nói rằng là trong cái quá trình mở rộng cái hợp tác quan hệ kinh tế, đặc biệt là cái khu vực mậu dịch tự do ASEAN Trung Quốc.
Thì nó phát triển khá sâu rộng giữa hai thực thể này.
Nhưng mà phải nói là một số nước thì cũng không phát huy được cái lợi ích mà cái khu vực mậu dịch tự do ASEAN Trung Quốc tạo ra.
Cho nên tôi nói rằng là cái lòng tin chiến lược đầu tiên là phải có những cam kết để duy trì hòa bình ổn định.
Ở khu vực, đặc biệt là phải giải quyết bằng con đường hòa bình, thông qua thương lượng, thông qua dựa trên luật pháp quốc tế.
Thưa ông, ông đánh giá thế nào về triển vọng phát triển của mối quan hệ ASEAN và Trung Quốc trong tương lai ạ?
Quan hệ ASEAN Trung Quốc nó vẫn là phát triển.
Tuy nhiên là phải nói là nó đang chịu nhiều thách thức.
Như tôi là thách thức, tức là lòng tin chiến lược đang bị suy giảm, cần phải xây dựng lại cái lòng tin chiến lược.
Và cần phải củng cố nó.
Phần phải.
Bồi đắp cái lòng tin. Trung Quốc cũng mong muốn là thập kỷ tới muốn quan hệ ASEAN Trung Quốc trở thành một thập kỷ kim cương.
Tức là tốt hơn cái thập kỷ vàng, những cái thành tựu nổi bật, ấn tượng về kinh tế vừa qua.
Cho nên cái chẩn đoán gọi là dự báo là triển vọng sắp tới quan hệ ASEAN Trung Quốc nó đi về đâu như thế nào cũng rất khó.
Nhưng chúng tôi nghĩ rằng là nó phụ thuộc vào nỗ lực của hai phía. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông. Trong phần điểm đến tuần này, chúng tôi.

Có cảm giác lạc vào một vùng quê ở nước Anh. Cao nguyên Cameroon còn khiến du khách phải bồi hồi vì những vườn dâu được chăm sóc kỹ lưỡng với những chùm dâu trĩu quả.
Ngoài những đồn điền chè và dâu, các trang trại trồng hoa nhiều màu sắc thì vườn oải hương Lavender Garden là một điểm đến không kém phần hấp dẫn của Cameroon.
Không cần phải sang tận trời Âu xa xôi, bạn có thể chiêm ngưỡng cánh đồng hoa oải hương ngay ở vùng Đông Nam Á.
Phần cuối của chương trình hôm nay như thường lệ sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình.
Kinh tế, văn hóa xã hội trong khu vực ASEAN.
Ngày 19 tháng 9 vừa qua, hội nghị chuyên đề về chương trình nghị sự phát triển bền vững đến năm 2030 đã diễn ra tại thủ đô Jakarta của Indonesia. ASEAN to start looking at the whole questions of implementing the Sustainable Development Goals, the SDGs.
Hội nghị do phái đoàn thường trực của Trung Quốc tại Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN phối hợp với Ban thư ký ASEAN.
Và chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc UNDP tổ chức.
Hội nghị có hai phiên thảo luận về hành động ưu tiên việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Gồm xóa đói giảm nghèo, môi trường bền vững, quan hệ đối tác, đầu tư, sức khỏe, giới tính và giáo dục.
Hội nghị nhằm chia sẻ kinh nghiệm và thảo luận về chính sách ứng phó với vấn đề đói nghèo, bất bình đẳng.
Và các thách thức trong việc thực hiện chương trình nghị sự phát triển bền vững, tầm nhìn ASEAN 2025 và hai nghìn.
hội nghị nhằm chia sẻ kinh nghiệm và thảo luận về chính sách ứng phó với vấn đề đói nghèo bất bình đẳng
Virus Zika, riêng Lào, Brunei, Myanmar chưa ghi nhận. Trong đó tại Malaysia có 6 ca, Philippines ghi nhận 4 ca.
Hai nước trong khu vực hiện có số ca nhiễm Zika cao nhất hiện nay là Singapore với 360.

Diện các quốc gia đã thảo luận và thống nhất dự thảo tuyên bố chung phòng chống dịch bệnh do virus Zika.